Các cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An đang tiếp tục tiến hành các biện pháp khoanh vùng, dập dịch tả lợn châu Phi vừa xuất hiện tại địa bàn.
Thông tin từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y Nghệ An, ngày 12 tháng 3 tại hộ chăn nuôi của ông Hoàng Văn Lan, xóm 7, xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Lưu có hai con lợn nái và một số heo con có dấu hiệu khác thường.
Sau đó một con heo nái bị chết, ông Lan đã báo cáo lên chính quyền địa phương, sau đó các ngành chức năng đã kiểm tra lấy mẫu xét nghiệm.
Khi có kết quả xét nghiệm dương tính với dịch tả lợn châu Phi, lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy đàn lợn còn lại tại nhà ông Lan, đồng thời tiến hành tiêu độc khử trùng, khoanh vùng dập dịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An cũng đã giao huyện Quỳnh Lưu sớm công bố dịch, thực hiện ngay các biện pháp phòng chống và dập dịch, tiến hành khoanh vùng lập các chốt chặn tại những khu vực phát hiện dịch nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan, tuyên truyền cho người dân về dịch bệnh.